Tại Hà Nội đã diễn ra lễ ra mắt câu lạc bộ doanh nhân Việt Nam ASEAN với phương châm hoạt động là kết nối, nâng tầm doanh nghiệp nhằm góp phần thúc đẩy sự nghiệp xây dựng đất nước, xây dựng cộng đồng kinh tế ASEAN hội nhập và phát triển bền vững.
Câu lạc bộ Doanh nhân Việt Nam ASEAN hoạt động với tôn chỉ và mục đích là tập hợp các cá nhân, tổ chức của Việt Nam hoạt động trong lĩnh vực kinh tế và khu vực ASEAN nhằm mục tiêu phát triển nhanh, bền vững các loại hình sản xuất kinh doanh dịch vụ, góp phần thúc.

Câu lạc bộ Doanh nhân Việt Nam ASEAN Hà Nội được tin tưởng sẽ là cầu nối giữa các doanh nhân và doanh nghiệp trong nước với khu vực ASEAN.